Trong những năm gần đây, việc xây dựng thương hiệu cho nông sản đã đạt được những kết quả nhất định.
Đặc biệt từ khi Việt Nam hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Nhằm giúp các nhãn hiệu được nhận biết rộng rãi cũng như đẩy mạnh việc tiêu thụ các sản phẩm nông sản.
Các cơ quan ban ngành chức năng đã phối hợp với doanh nghiệp và người sản xuất tìm giải pháp.
Tăng cường bảo hộ sở hữu trí tuệ cho các sản phẩm nông sản tại Việt Nam.
Vừa qua, Sở Khoa học và Công nghệ Hưng Yên đã tổ chức hội nghị công bố quyết định cấp nhãn hiệu chứng nhận.
Mật ong hoa nhãn Hưng Yên và phát triển tài sản trí tuệ nhãn lồng Hưng Yên.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tuyên truyền và quảng bá các sản phẩm có bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Được tỉnh Hưng Yên triển khai thực hiện.
Hoạt động này không chỉ góp phần phát triển thương hiệu cho các sản phẩm nông sản tỉnh Hưng Yên.
mà còn giúp kết nối thị trường cho các sản phẩm sau khi được bảo hộ sở hữu trí tuệ. Đối với Hưng Yên thì trong năm vừa qua thì chúng tôi có làm được 7 cái loại sản phẩm đã được Bộ Khoa học cấp giấy chứng nhận, từ nhãn hiệu tập thể cho nhãn hiệu chứng nhận và tiến tới chỉ dẫn địa lý. Thì tiêu biểu như một số sản phẩm nông nghiệp như quất cảnh Văn Giang, và cái thứ hai là chuối tiêu hồng, gà Đông Tảo, vải lai chín sớm Phù Cừ, tương bẩn và nhãn lồng Hưng Yên. Thì chúng tôi cũng làm tới đây chúng tôi có thể làm một số sản phẩm nữa cho làng nghề. Đây.
Có thể nói công tác phát triển thương hiệu và kết nối thị trường cho các sản phẩm.
Sau khi được bảo hộ sở hữu trí tuệ đang trở nên vô cùng cấp thiết.
Khi rất nhiều nhãn hiệu được bảo hộ chưa được khai thác và quản lý hiệu quả.
Việc nhãn hiệu đã được bảo hộ bị xâm phạm sử dụng.

Mất uy tín sản phẩm gây ra những trở ngại lớn đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Chính vì vậy, quyền sở hữu trí tuệ, trong đó các yếu tố về nhãn hiệu, chỉ dẫn địa lý.
Sáng chế, bí mật thương mại đang khẳng định vai trò không thể thiếu.
Trong quá trình hình thành một nền kinh tế toàn diện và phát triển bền vững.
Để làm được việc này thì nó có rất nhiều yếu tố.
Từ cái việc đầu tiên là về các quan tâm của các chính sách của Đảng, của Nhà nước, của Chính phủ.
Đấy là bằng những cái việc như là Bộ Khoa học Công nghệ hiện nay.
Đang xây dựng những cái chính sách, những cái chương trình để giúp cho phát triển cái tài sản trí tuệ.
Thứ hai là các tỉnh, các lãnh đạo các cấp của các sở ban ngành.
Quan tâm để hỗ trợ cho người nông dân, cho những người sản xuất.
Người ta có cơ hội, người ta có cái điều kiện để xây dựng, bảo vệ những cái tài sản.
Với người nông dân thì phải nâng cao hiểu biết của mình về các quy trình sản xuất, đảm bảo sản xuất an toàn.
Thế còn trong quá trình lưu thông phân phối ra ngoài thị trường.
Thì ta phải quan tâm đến cái việc quy cách đóng gói.
Sản phẩm rồi là để cho nó cách tiêu thụ cùng hiệp hội, cùng nhóm với nhau.
Để tránh cái tình trạng hàng giả, hàng nhái có thể len vào trong cái thị trường này.
Theo các chuyên gia, để tạo dựng và giữ gìn thương hiệu nông sản Việt Nam.
Các bộ, ngành, địa phương cần có cơ chế, chính sách đầu tư cho cây trồng.
Vật nuôi thành những vùng chuyên canh hàng hóa.
Ban hành các quy định đối với kinh doanh nông sản.
Theo hướng tích cực để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của các thương hiệu nông sản.
Cải thiện điều kiện kinh doanh cho thị trường nông sản có thương hiệu.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người tiêu dùng thấy được tác hại.
Của các mặt hàng không rõ xuất xứ, khuyến khích người tiêu dùng sử dụng nông sản có thương hiệu.